Bộ Nội vụ đang lấy ý kiến góp ý của nhân dân đối với dự thảo quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Phê duyệt chiến lược quốc gia thu hút, trọng dụng nhân tài.
Đây là chiến lược được triển khai thực hiện trên phạm vi toàn quốc trong các cơ quan.
Đơn vị sự nghiệp công lập của Đảng Cộng sản Việt Nam và các tổ chức chính trị xã hội.
Các cơ quan nhà nước, đơn vị sự nghiệp công lập của nhà nước ở trung ương và địa phương.
Mục tiêu đến năm 2025, 100% các bộ, ngành, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Ban hành và triển khai thực hiện chính sách cụ thể, thu hút, trọng dụng nhân tài phù hợp.
Đặc biệt là các ngành, lĩnh vực mũi nhọn phục vụ cho phát triển nhanh và bền vững.
Như chính trị và quản lý điều hành nhà nước, khoa học công nghệ cao, đặc biệt là công nghệ số.
Cơ sở dữ liệu, tự động hóa, giáo dục, y tế, công nghệ sinh học, văn hóa thể thao.
Đối tượng gồm cán bộ, công chức, viên chức là người có tài năng trong các cơ quan.
Đơn vị sự nghiệp công lập, người có tài năng ở khu vực ngoài nhà nước.
Người Việt Nam sinh sống làm việc ở nước ngoài, du học sinh Việt Nam trở về nước.
Sinh viên có thành tích xuất sắc trong học tập và rèn luyện ở các cơ sở đào tạo trong nước.